Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là một thông tin đến từ Bình Dương.
Cơ quan điều tra địa phương này đang thụ lý điều tra làm rõ vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Khiến một người tử vong, một người bị thương nặng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 12.
Tại đường Trần Đại Nghĩa, khu phố Bình Hòa 2, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Văn Quốc Trung, sinh năm 1997, quê An Giang.
Vào thời điểm trên, một nhóm khoảng 6 thanh niên cầm theo cây gỗ, gạch đá.
Truy đuổi đánh nhóm ba thanh niên khác.
Khi đuổi đến địa điểm trên thì nhóm này bắt kịp và dùng cây gỗ đánh nhiều phát vào người.
Khiến anh Trung tử vong tại chỗ và một người khác bị thương nặng.
Sau khi thấy nạn nhân nằm bất động trên đường, nhóm 6 thanh niên bỏ trốn khỏi hiện trường.
Người dân đã hỗ trợ đưa hai nạn nhân đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Mỗi một mùa bóng đá được khởi động, bên cạnh niềm vui của những người đam mê.
Môn thể thao vua thì cũng là thời điểm mà vấn nạn cá độ tái diễn.
Mới đây, một đường dây đánh bạc hơn 15 tỷ đồng dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet vừa bị đội phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện triệt xóa.
Sau một thời gian tích cực theo dõi, điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ 6 đối tượng.
Đó là Trương Thế Anh, Nguyễn Hồng Tùng, Phanh Huỳnh Thanh ở huyện Eka.
Và Huỳnh Đức Hiệp, Nguyễn Hữu Lộc, Nguyễn Văn Cuộc ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Trong đó Trương Thế Anh là đối tượng cầm đầu tổ chức đường dây cá độ bóng đá qua mạng này.
Từ tháng 10 năm 2019 đến khi bị bắt.
Chỉ trong nửa tháng, nhưng tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược.
Đã lên khoảng hơn 15.
trương thế anh nguyễn hồng tùng phanh huỳnh thanh ở huyện e ca
Là Lý Cát Cường, anh họ của vợ.
Có rủ để nhờ đi lấy tiền dùm cho anh một số nơi lấy tiền đá banh ạ.
Khi để được nhiều thì anh cho tháng tầm 10 đến 20 triệu tiêu xài.
Em biết cá độ đá bóng qua mạng điện thoại vi phạm pháp luật.
Vì lợi nhuận cao, không có việc làm ổn định.
Nên em làm sai.
Ngoài bắt giữ 6 đối tượng trên.
Tổ phá án còn triệu tập làm việc.
Với một số đối tượng khác.
Có liên quan.
Và bước đầu tạm giữ một số tăng vật.
Gồm hơn 120 triệu đồng.
Hai xe mô tô, một máy tính xách tay.
Và nhiều điện thoại di động.
Liên quan đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nhóm đối tượng này.
Tự nhận là cán bộ công tác trong lực lượng công an.
Có khả năng xin chuyển chỗ giam giữ.
Nguyễn Trí Huân, chú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Cùng với Tạ Đức Anh chú tại huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng trên.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Trong thời gian chấp hành án.
Tại trại tạm giam công an tỉnh Bạc Liêu.
Nguyễn Trí Huân ở chung buồng giam với một người đàn ông.
Khi biết người này có ý định xin chuyển chỗ giam giữ.
Đối tượng Huân đã hứa sẽ giúp đỡ.
đến ngày mười bảy tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Huân trở về địa phương.
Bàn bạc với đối tượng Tạ Đức Anh.
Để liên hệ với người nhà của người đàn ông trên.
Nhận là cán bộ công an.
Và yêu cầu gia đình đưa 5 triệu đồng.
Để Khuôn chuyển chỗ giam giữ.
Khi đang nhận tiền của gia đình bị hại.
Thì Trí Huân và Đức Anh bị lực lượng công an bắt giữ.
Một nhóm đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Của các hộ kinh doanh ven đường.
Khu công nghiệp Đình Chám.
Thuộc huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam.
Trong tháng 11 năm 2019.
Công an huyện Việt Yên liên tiếp nhận được.
Đơn trình báo của 20 hộ kinh doanh.
Tại đường nhánh từ quốc lộ 37.
Vào thôn My Điền và thôn Hoàng Mai.
Thuộc xã Hoàng Ninh, huyện Việt Yên.
Về việc bị một nhóm đối tượng.
Từ 3 đến 5 người đến đe dọa.
Yêu cầu nộp tiền bảo kê.
Với mức từ 1 đến 3,5 triệu đồng một hộ.
Nếu không sẽ không được bán hàng.
Tại khu vực này.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Việt Yên xác định.
Nhóm đối tượng gây ra vụ việc trên.
Gồm Nguyễn Tiến Dũng, chú Tuyên Quang.
Nguyễn Văn Kiên, chú tại huyện Lục Nam.
Và Giáp Văn Thạch, chú tại huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Không có nghề nghiệp và đang thuê trọ ở huyện Việt Yên.
Gần đây biết Ủy ban nhân dân xã Hoàng Ninh.
Thành lập tổ công tác tiến hành lập lại.
Trật tự hành lang an toàn giao thông tại các tuyến đường ven khu công nghiệp nên nảy sinh ý định đến thu tiền bảo kê của những hộ kinh doanh tại đây. Tính từ đầu tháng 11.
Đến khi bị bắt, các đối tượng đã cưỡng đoạt.
Hơn 30 triệu đồng của 25 hộ kinh doanh.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Hoạt động đòi nợ thuê lại đang có những diễn biến.
Phức tạp tại một số địa phương.
Không ít các con nợ khi chưa kịp thanh toán.
Hoặc là không có khả năng thanh toán nợ.
Sẽ bị các chủ nợ thuê người đến uy hiếp gây sức ép.
Vụ việc một con nợ tại thành phố Hải Dương.
Bị phía chủ nợ thuê người mang lựu đạn.
Đến tận nhà khủng bố tinh thần.
Vào mấy ngày qua lại tiếp tục làm cho.
Dư luận ngày càng nóng thêm.
Là vào dịp cuối năm.
Công an thành phố Hải Dương đã thu giữ.
Một quả lựu đạn trong vụ việc cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11.
tại gia đình anh nguyễn khắc đức sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại 51A Kim Sơn.
Khu 11 phường Tân Bình.
Thành phố Hải Dương.
Ba đối tượng liên quan cũng đã bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Thị Phương, Hoàng Văn Tuấn.
Cùng chú tại xã Văn Thai, huyện Cầm Giang.
Và Nguyễn Thế Thương, trú tại Quảng Xương, Thanh Hóa. Trong đó Khương là chủ nợ, còn Thương là người được Tuấn đưa cho lựu đạn trực tiếp uy hiếp anh Đức. Sau khi nói xong thì em có cầm một quả lựu đạn từ lúc trên ô tô em ra ấy, bùa vào bao ạ, nó khoác ạ, thì em cầm ra tay trái ạ. Em cầm lên em nói với rơi trước mặt anh Đức và anh.
Tuấn cùng với chị Phương ạ, nói là anh hôm nay lo.
còn thương là người được tuấn đưa cho lựu đạn
trực tiếp uy hiếp anh đức
Theo tài liệu điều tra.
Giữa năm 2018, Phương cho anh Đức.
Vay số tiền 100 triệu đồng.
Tuy nhiên gần một năm nay, Đức vẫn chưa thu xếp được.
Để trả số tiền cho Phương.
Bức xúc về việc trên, vào sáng 28 tháng 11.
Phương đã nhờ Tuấn và Thương.
Mang lựu đạn đến tận nhà anh Đức.
Để uy hiếp lấy lại số tiền đã vay.
Sau khi bị ném quả lựu đạn.
Vào trước chỗ ngồi của mình.
Anh Đức đã vội chạy ra khỏi phòng hô hoán mọi người.
Đồng thời báo cho lực lượng công an.
Qua đấu tranh khai thác.
Các đối tượng bàn bạc thống nhất.
Sử dụng quả lựu đạn.
Đến đe dọa.
Nhằm anh Đức.
Buộc phải trả nợ số tiền.
Thì qua xác minh thì chúng tôi đã làm rõ.
Và đến nay đã khởi tố bắt tạm giam.
Hai đối tượng.
Còn một đối tượng thì chúng tôi đang tiếp tục xác minh.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Chúng tôi cũng khuyến cáo người cho vay.
Đảm bảo thu hồi nợ.
Đúng theo quy định của pháp luật.
Tránh gây những cái bức xúc.
Làm mất an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Đối với người vay.
Phải có cái phương án để trả nợ.
Và thu hồi vốn.
Để đảm bảo.
Trả nợ đúng hạn.
Và đúng các cam kết.
Đã cam kết với người cho vay.
Mặc dù đã được cảnh báo.
Về nguy cơ mất an ninh trật tự.
Từ các hoạt động cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Tuy nhiên vẫn còn không ít người dân.
Do cần tiền để trang trải trong cuộc sống.
Hoặc đầu tư vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đã tìm đến các cơ sở cho vay.
Thế chấp bên ngoài.
Đến khi chưa kịp thanh toán.
Hoặc không có khả năng thanh toán.
Các chủ nợ thường thuê các đối tượng xã hội đen.
Đến dùng vũ lực hoặc vũ khí nguy hiểm.
Uy hiếp, gây sức ép.
Buộc các con nợ phải trả nợ.
Cơ quan công an tiếp tục cảnh báo đến mọi người dân.
Cần tỉnh táo trước khi có nhu cầu.
Giao dịch tại các cơ sở tín dụng bên ngoài.
Bởi tiềm ẩn cao hệ lụy.
Từ hoạt động này.
Bản tin tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Tại bản Chua Tai, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ đã phát hiện.
Và bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng.
Đối tượng bị bắt là Phàng A Di và Phàng A Dê.
Cùng chú tại huyện Vân Hồ.
Lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng ngắn.
Bảy viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
10 triệu đồng, một xe máy, hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Di khai nhận.
Nhặt được khẩu súng trên cách đây một tháng.
Sau đó Di thường cầm theo súng.
Để phòng thân và săn bắn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Vừa ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Đó là hành vi của Nguyễn Ngôn Thuận.
Trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Hiện đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Bạc Liêu khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
dạng sáng ngày hai tháng mười năm hai nghìn mười chín
Thuận dùng một thanh sắt cậy cửa.
Đột nhập vào các quán cà phê để trộm cắp tài sản.
Chỉ trong một đêm, đối tượng đã đột nhập.
Thành công vào ba quán cà phê.
Trên địa bàn phường 1 và phường 3.
Thành phố Bạc Liêu lấy trộm số tiền.
Gần 11 triệu đồng và một số tài sản.
Có giá trị khác. Đang nói Nguyễn Ngôn Thuận.
Là đối tượng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù.
Chưa được xóa an tích thì tiếp tục.
Con đường phạm tội.
Liên quan đến vụ việc phát hiện.
Hàng chục bánh heroin trôi giạt.
Trên bờ biển, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Quảng Nam vừa tuyên dương tặng giấy khen.
Cho 5 người dân có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện phong trào giữ gìn an ninh trật tự.
Ở khu vực biên giới, biển đảo.
Cụ thể, những người dân này đã tự giác.
Giao nộp 25 bánh heroin.
Sau khi phát hiện trôi giạt từ biển.
Vào đất liền.
Năm người dân ở xã Tam Thanh.
Thành phố Tam Kỳ được lãnh đạo Bộ Chỉ huy.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam tuyên dương.
Gồm ông Trần Văn Năm, ông Lương Văn Công.
Ông Bùi Hồng Thận, ông Mai Văn Hùng.
Và anh Lê Văn Thảo.
Công dân này đã phát hiện trình báo kịp thời.
Và tự giác giao nộp 25 bánh heroin.
Cho lực lượng chức năng.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 30 tháng 11.
Một người dân xã Tam Thanh đến đồn biên phòng.
Tam Thanh trình báo và giao nộp.
Một bánh heroin nhặt được.
Ở bãi biển thôn Hòa Hạ.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã chủ trì phối hợp với các lực lượng công an.
Triển khai tuyên truyền và vận động nhân dân.
Giao nộp số ma túy nhặt được.
Ngay trong đêm ngày 30 tháng 11 năm.
Người dân trên đã tự giác đến giao nộp.
Bánh heroin cho bộ đội biên phòng.
Và các cơ quan chức năng.
Mặc dù đã sử dụng những phương thức thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi hơn nhằm thẩm lậu.
Mặt hàng pháo nổ trái phép vào nội địa.
Song với lượng pháo là trên 17 tấn.
bị bắt giữ trong năm hai nghìn mười chín
Đã cho thấy sự nỗ lực và quyết liệt.
Của các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Tỉnh Lạng Sơn trong công tác đấu tranh.
Ngăn chặn mặt hàng cấm này.
Chuyên án 116T được Bộ Chỉ huy.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Chủ trì phối hợp với công an tỉnh Lạng Sơn.
Và Cục Hải quan.
Đã bắt giữ thành công gần 13 tấn pháo nổ.
Sự triệt phá thành công của chuyên án.
Đã làm rõ phương thức thủ đoạn mới.
Của các đối tượng trong việc lợi dụng.
Phân luồng hàng nhập khẩu tự động.
Để tìm cách vận chuyển pháo.
Đây cũng là một cái thủ đoạn mới.
Và cũng là một cái vụ.
Điển hình lớn nhất từ trước đến nay.
Đối tượng là lợi dụng.
Vào cái việc.
Bằng các cái hàng nông sản.
Của phía Trung Quốc.
Về Việt Nam.
Để lừa đánh qua mặt.
Các cơ quan chức năng.
Năm 2019 là năm hoạt động mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ trái phép pháo nổ.
Trên tuyến biên giới tỉnh Lạng Sơn.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do lợi nhuận từ việc buôn bán pháo nổ rất cao.
Trong khi chi phí thấp.
Nhiều đối tượng đã bất chấp luật pháp.
Để nhập lậu mặt hàng cấm này.
Từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Thời gian mà các đối tượng buôn lậu pháo thường.
Sử dụng vào ban đêm.
Các đối tượng thuê đóng gói pháo nổ.
Vào các hộp đựng các mặt hàng có giá trị thấp.
Sau đó thuê người dân vận chuyển từ biên giới.
Về đường mòn rồi ngụy trang trong các phương tiện.
Vận tải chở hàng hóa nhập khẩu.
Nhằm che giấu, trốn tránh sự chú ý.
Của các cơ quan chức năng.
Thời gian hoạt động chủ yếu là ban đêm.
Các đối tượng câu kết với các đối tượng.
Bên Trung Quốc vận chuyển pháo ra khu vực sát biên giới.
Sau đó là thuê người dân.
Vác vào và đưa lên xe.
Và các đối tượng phóng về ngay.
Các tỉnh nội địa phía sau.
Ngay trong đêm.
Trước đây, buôn lậu pháo nổ thường diễn ra.
Vào dịp cận Tết.
Nhưng vài năm trở lại đây, tình trạng buôn bán.
Vận chuyển pháo nổ đã diễn ra quanh năm.
Với số vụ, số tăng vật lớn.
Chính vì vậy, việc đấu tranh ngăn chặn pháo lậu.
Được lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Triển khai một cách đồng bộ.
Ngay từ những tháng đầu năm.
Và con số 42 vụ, 53 đối tượng buôn bán.
Vận chuyển pháo nổ bị phát hiện bắt giữ.
Với số pháo nổ nhập lậu thu giữ.
Lên đến 17 tấn các loại.
Là kết quả đấu tranh đánh bắt.
Của các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Trong thời gian qua.
Cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Đã dốc sức đồng lòng.
Đoàn kết khắc phục khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Biên giới và khu biên giới.
Đặc biệt là trong cái thời gian gần đây.
Đã đấu tranh thành công là 4.
Chuyên án lớn.
Về đấu tranh phòng chống.
Các hành vi sai phạm về pháo.
Và vận chuyển pháo từ nước ngoài vào Việt Nam.
Bảo đảm được cái biên giới.
Được bình yên.
Và xây dựng cái biên giới hòa bình hữu nghị.
Và hợp tác tạo điều kiện thuận lợi.
Cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thời điểm từ nay đến Tết Canh Tý 2020.

Tình trạng buôn lậu pháo nổ sẽ còn những.
Diễn biến phức tạp.
Vì vậy, cùng với các lực lượng chức năng chống buôn lậu trên địa bàn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục.
Đấu tranh quyết liệt với các hành vi sai phạm.
Về pháo, góp phần cùng toàn dân.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng cùng về tội trộm.
Tài sản. Đối tượng Phạm Văn Thảo.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại 800.
Trên 64 Huỳnh Tấn Phát.
Ấp 6 xã Phú Xuân.
huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Có nốt ruồi cách 3 cm.
Dưới sau mép phải.
Và đối tượng Lê Văn Tây sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại.
Ấp Tân Vọng, xã Vọng Thê.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Còn về tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Bến Lức, tỉnh Long An đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị.
Mỹ Lan, sinh năm 1995.
hộ khẩu thường trú tại ấp.
Mỹ Tây, xã Mỹ Lệ, huyện Cần Đước.
Tỉnh Long An.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án.
Thích đáng. Vì thế, quý vị nếu.
Có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.